Tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV. Thưa quý vị, H'Hen Niê đã làm nên lịch sử cho nhan sắc Việt Nam khi lọt vào top 5 Hoa hậu Hoàn vũ năm 2018. H'Hen Niê made history for Vietnamese beauty by entering the top 5 of Miss Universe 2018. Trong niềm tự hào với thành tích cao nhất từ trước đến giờ của nhan sắc Việt trong cuộc thi uy tín bậc nhất thế giới, Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam H'Hen Niê nghẹn ngào thốt lên rằng.
quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình nhan giang

Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Cộng đồng ASEAN với những phóng sự nhằm chia sẻ với quý vị về một ASEAN năng động mà Việt Nam là một trong những thành viên tích cực của cộng đồng.
After the Vietnam Stories section, the ASEAN Community section will present you a dynamic ASEAN of which Vietnam is one of the active members of the community. Phần cuối của chương trình sẽ là tiểu mục Nhắn gửi quê nhà.
Với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình. The end of the show is the postcard and mail section with messages.
Sent from overseas Vietnamese to their relatives in Vietnam. Trước tiên, hãy cùng chúng tôi lắng nghe những lời chúc mừng năm mới mà những vị khách mời của chương trình Tạp chí Đối ngoại gửi tới cho quý vị khán giả, cũng như các kiều bào Việt Nam đang sinh sống khắp nơi trên thế giới. Let's listen to the New Year greetings which the guests of the Foreign Affairs magazine have sent to the audience, as well as those from
Vietnamese expatriates living all over the world. Tôi chúc tất cả các cái khán giả của Đài Truyền hình Nhân dân, các gia đình, từng cá nhân, từng người dân.
Đặc biệt từng doanh nghiệp và các địa phương sẽ tận dụng được cơ hội để mà phát triển và thành công hơn nữa trong năm 2019.
Nhân dịp năm mới sắp đến, tôi xin chúc cho tất cả các khán giả của Truyền hình Nhân dân một năm mới hạnh phúc, thành công.
Cũng chúc cho Truyền hình Nhân dân ngày càng phát triển và có những chương trình hay phục vụ cho khán giả cả nước.
Dịp năm mới Kỷ Hợi 2019, xin chúc cho khán giả truyền hình Nhân dân một năm mới an khang, thịnh vượng và thật nhiều hạnh phúc.
Chúc truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục phát triển và trở thành một kênh truyền hình thực sự gần gũi với mọi người dân và thực sự vì mọi người dân.
tôi xin chúc tất cả các khán giả một năm mới hạnh phúc và hạnh phúc
Chúc mừng năm mới.
và tôi xin chúc tất cả các khán giả của việt nam một năm mới hạnh phúc và hạnh phúc
tôi mong chúc năm mới là một năm mới hạnh phúc và hạnh phúc
Chúc mừng năm mới Việt Nam from the people of Sweden.
Và ngay bây giờ, xin mời quý vị đến với tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Để lắng nghe.
Chia sẻ của top 5.
Hoa hậu Hoàn Vũ năm 2018 H'Hen Niê.
Thưa quý vị và các bạn, ngồi ngay bên cạnh tôi lúc này là Hoa hậu Hoàn Vũ H'Hen Niê.
Với một thành tích hết sức đặc biệt, đó là top 5 Hoa hậu Hoàn vũ thế giới vừa mới diễn ra cách đây không lâu.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn H'Hen Niê đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Hen này, trong khoảng thời gian cuối năm 2018 ấy, thì trên rất là nhiều lĩnh vực, dường như là hai tiếng Việt Nam được bạn bè thế giới nhắc đến nhiều hơn.
Dưới góc độ cá nhân của mình thì Hen chia sẻ như thế nào về niềm tự hào này?
Lời đầu tiên Hen xin chào Quỳnh và xin chào tất cả quý khán giả của đài truyền hình.
Với Hen trong năm 2018, đấy là một năm rất là hoành tráng ngay từ lúc mà đầu năm cho tới cuối năm, giống như là đầu năm là của U23, cuối năm AFF Cup lại đóng lại với chức vô địch.
Bản thân Hen cảm thấy rất là hào hứng, rất là tuyệt vời, giống như là cái thời gian đấy Hen là cũng là cái lúc mà Hen đang đi thi.
Và Hen cảm giác là không phải là Hen đang đi thi mà là Hen đang hòa mình với tất cả người dân Việt Nam của mình để ủng hộ cho AFF Cup.
Vậy thì Hen có thể nói cụ thể hơn về thành tích cá nhân của mình đi, cảm xúc của bạn thế nào khi mà được hô to hai tiếng Việt Nam ở đấu trường quốc tế?
Đối với Hen thì thành tích của Hen, Hen cảm nhận đó là Hen nhận được là do sự may mắn, sự cố gắng hỗ trợ.
Của tất cả các ekip.
Bản thân mình khi mà được hô hai tiếng Việt Nam cảm thấy rất là hạnh phúc.
Giống như là trước ngày hôm đấy thì có một cái buổi diễn tập trước.
Thì bản thân Hen cảm thấy là rất là hạnh phúc đến nỗi mà Hen phải rớt nước mắt.
Tức là mình không tưởng tượng được lại có một cái ngày mình lại đứng tại sàn diễn của Miss Universe.
Mình hô hai tiếng Việt Nam.
Điều đó cảm thấy rất là hạnh phúc.
Giống như là mọi người thấy hình ảnh của Hen rất là đầy năng lượng để hô hai tiếng Việt Nam.
Vừa rồi thì Hen cũng có chia sẻ đó là thành tích mà Hen có được đó là nhờ may mắn này.
Rồi là nhờ sự hỗ trợ của ekip.
Thế nhưng mà vượt lên trên tất cả thì tôi vẫn nghĩ rằng là đó là sự nỗ lực trong một quá trình rất là dài của cá nhân Hen.
Và cũng như là cách mà Hen tạo ra sự khác biệt.
Và tôi nghĩ rằng là cái câu chuyện khác biệt ở đây nó không nằm ở mái tóc của Hen.
Nó không nằm ở cách mà Hen lựa chọn trang phục, mà dường như sự khác biệt đến từ câu chuyện đầy cảm hứng của bạn.
Hen thì lại nghĩ rằng là để Hen được mọi người chú ý hay là giám khảo chú ý thì Hen nghĩ là dung hòa tất cả mọi thứ.
Ví dụ như là khi mà với trang phục gọi là lạ mắt của Hen, với mái tóc là mặt lạ lạ ấn tượng, hay là lúc mà Hen nói chuyện với tất cả mọi người, với tất cả ekip, thì những cái điều đấy nó trở nên gọi là một cái điều gì đó tất cả ekip phải gọi là chú ý tới Hen.
Ví dụ như là cái chuyện mà Hen không biết tiếng Anh.
Ở trong cuộc thi tất cả mọi người đều biết chuyện đó, nhưng mà mọi người luôn thấy Hen là một cái người rất là ham học hỏi.
Có những cái câu chào, tức là Hen nghe những cái câu chào của người nước ngoài như thế nào là Hen bắt chước như vậy.
Và Hèn cảm thấy rất là thoải mái.
Hen không có một cái chút áp lực nào của mình cả.
Còn về cái câu chuyện truyền cảm hứng của mình thì lúc đó là được nói trên sân khấu và nói ở trên cái profile của mình với ban giám khảo.
Nhưng mà với Miss Universe là không chỉ chấm ở trên sân khấu hay là lúc mà Hèn gặp ban giám khảo, mà người ta sẽ chấm xuyên suốt trong quá trình của mình trong cuộc thi.
Từ lúc mình bước ra, giống như là các bạn chia sẻ với Hen rằng lúc chị bước ra chị phải biết mình là ai và mình muốn là người như thế nào.
khi mà chúng ta vô địch giải iff cup hai nghìn mười tám thì đã có một cái phép so sánh như thế này
Tức là gần 10 năm sau thì chúng ta đạt được một thành tích cao ở trong lĩnh vực thể thao, trong lĩnh vực bóng đá.
Và cũng gần 10 năm thì chúng ta chính thức là tham dự đấu trường quốc tế với một kỳ tích cực kỳ xuất sắc của Hen.
Và hơn hết đó là Hen đã tạo ra một cái sự khác biệt, một câu chuyện đầy cảm hứng với câu nói đó là.
Tôi làm được thì bạn cũng làm được.
Vậy thì nếu như để có thể truyền tải một thông điệp gì đó rất là ngắn gọn.
Câu chuyện cá nhân của mình tới các bạn trẻ thì Hen sẽ chia sẻ điều gì?
Khi mà Hen nói về cái câu mà tôi có thể làm được, bạn cũng có thể làm được.
Ở đây không chỉ nhấn mạnh về cái chuyện mà Hen có mặt tại Miss Universe.
Nhưng mà Hen muốn nhấn mạnh trên tất cả các lĩnh vực.
Hen là một cô gái có hoàn cảnh khó khăn.
Nếu mà Hen dừng lại, Hen kết hôn thì Hen đã là một người mẹ.
Hen sẽ không có ngày hôm đó, ngày mà Home sẽ hô hai tiếng Việt Nam đấy.
Và Hên nghĩ rằng là trên tất cả các lĩnh vực của mình, nếu mà mình lựa chọn và quyết định dừng lại.
thì mình sẽ không có cơ hội để làm gì
Để biết được ngày mai của mình sẽ là ngày như thế nào.
Và Hen muốn nói là tôi làm được, bạn cũng có thể làm được với phương diện mở rộng hơn.
Tức là tất cả các ngành nghề đều có thể làm được.
Ví dụ như là có nhiều ngành nghề khác nhau, nó sẽ hỗ trợ là những cái điều nó tuyệt vời hơn, nó tốt đẹp hơn.
Ví dụ là những cái người mà họ nghĩ rằng là họ có khả năng làm bác sĩ.
Nhưng mà họ lại không lựa chọn, họ lại không theo đuổi.
Và họ lại nghĩ rằng là mình không có khả năng.
Nhưng mà Hen nói là Hen là một cô gái rất là từ con số 0 mà có được cái ngày hôm nay.
Em nghĩ rằng.
Tất cả các lĩnh vực khác nhau, mọi người đều có thể làm được.
Đó là ý mà Hen muốn nói đến khi mà Hen nói câu đấy.
Hen đã không lựa chọn việc lập gia đình vào năm 14 tuổi.
Lựa chọn việc giáo dục, đúng không ạ?
Thật ra thì đối với mỗi một con người, việc mà rèn luyện mình mỗi ngày, mỗi ngày đều học hỏi là một điều rất cần thiết.
Và có lẽ điều đó lại càng đúng hơn đối với Hen khi mà Hen hiện nay đã là top 5 Hoa hậu Hoàn vũ thế giới, đúng không ạ?
Vậy thì không biết là trong thời gian tới thì Hen sẽ lựa chọn.
Rèn luyện mình hay là bổ sung kiến thức cho mình ở lĩnh vực nào?
Chắc chắn Hen nghĩ rằng là học nữa học mãi, đúng không?
Một cái câu nói rất là hay của người Việt Nam mình.
Bản thân Hen nghĩ rằng là trong thời gian sắp tới Hen sẽ trau dồi nhiều hơn về các kiến thức.
Ví dụ như là về kinh tế.
Đó cũng là một cái.
Tại vì mới ban đầu của mình cũng là một người học kinh tế.
Nhưng mà mình lại dừng lại.
Nhưng mà trong tương lai, cái việc mà học kinh tế nó không chỉ là đơn giản là mình học về kinh tế.
Nhưng mà tất cả mọi việc mình làm, Thanh nghĩ là về cái chuyện mà mình nói chuyện.
Nó cũng là một cái chuyện về kinh tế.
Thì Hen nghĩ rằng Hen sẽ học nhiều kiến thức hơn về kinh tế.
Với một phần hơn nữa, giống như là Hen đã nói là Hen rất là yếu về chuyện tiếng Anh.
Và cái điều đó nếu mà Hen có một cái tiếng Anh tốt.
Thì Hen sẽ có thể gặp gỡ nhiều hơn, có thể nói chuyện nhiều hơn với nhiều người ở trên thế giới.
Và cái cơ hội để mình học hơn, học nhiều hơn, trưởng thành nhiều hơn.
Thì nó càng được mở rộng nhiều hơn.
Hen có biết tại sao mà Thúy Quỳnh lại hỏi Hen là Hen sẽ định trau dồi thêm ở lĩnh vực nào không?
Đấy là bởi vì.
Thực ra cái câu chuyện Hen học bộ môn gì.
Nó không chỉ dừng lại ở hàm ý sở thích cá nhân của Hen đâu.
Mà bởi vì là việc Hen học nó sẽ truyền cảm hứng cho rất là nhiều những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn này.
Hoặc là thế hệ trẻ nói chung trên cả nước nữa.
Và không biết được rằng là trong thời gian tới.
Hen sẽ có những cái kế hoạch gì để có thể giúp những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn được đến trường và cũng được học như Hen?
Anh đã nghĩ tới chưa?
Hen luôn luôn nghĩ đến điều này.
Tức là Hen luôn dùng chính câu chuyện của mình.
Mình biết mình là một cô gái thiếu may mắn.
Nhưng mà mình luôn có một cái suy nghĩ tích cực, cái sự lạc quan trong đó.
Thì mình mong muốn tất cả những cô gái khác đừng suy nghĩ đến cái chuyện hoàn cảnh của mình như thế nào mà mình phải dừng lại.
Hay là vì cái hạnh phúc trước mắt mà mình phải dừng lại.
Nhưng mà Hen mong muốn tất cả mọi người đều theo đuổi ước mơ của mình.
Nên là Hen quyết định luôn đồng hành với các dự án và thiện nguyện liên quan đến giáo dục.
Giống như là quỹ học bổng Vừ A Dính dành cho trẻ em là phụ nữ là dân tộc thiểu số.
Nếu mà lớp này các em trưởng thành, các em có cơ hội làm việc tốt, các em trở về quê hương.
Chính các em cũng là một cái nguồn cảm hứng cho cái quê hương của các em.
Khi mà tham gia với quỹ học bổng Room to Read, với quỹ là xây thư viện, ôi một điều rất là hạnh phúc với Hen.
Bởi vì nó sẽ giúp cho các em sẽ tập trung với lại là sẽ giúp cho các em có thể rèn luyện được kỹ năng đọc sách ngay từ nhỏ.
Mà Hen cũng không có cơ hội đó.
Khi mà Hen làm được, Hen cảm thấy rất là hạnh phúc.
Và trong tương lai Hen muốn mở rộng điều đó.
Về cái quỹ thư viện này càng nhiều hơn.
Không chỉ là với đồng hành với Room to Read mà có một cái thư viện riêng của mình.
Nó thật sự sống động, sáng tạo và giúp cho mọi người cảm nhận đó là một cái thư viện thân thiện.
Và mọi người muốn tới lui hàng ngày và sẽ giữ được cái thói quen đọc sách của mình.
Không biết là Hen có cảm nhận như thế nào?
Nhưng mà đối với quan điểm của cá nhân tôi nhé.
Thì tôi cho được rằng là thực ra ý nghĩa của một cuộc thi ấy, nó không chỉ dừng lại ở việc thắng hay thua.
Thành tích cao hay là không có thành tích cao.
Mà điều quan trọng là chúng ta phải biến cái đẹp trở thành những cái giá trị hữu ích trong cuộc sống.
Và tôi nghĩ được rằng là Hen dường như rất là thấu hiểu điều đó.
Và đang hành động theo cái lý thuyết đó, theo cái phương châm đó.
Hen nghĩ là chắc chắn giống như là một cái câu nói rất là hay mà Hen nghe và Hen áp dụng.
Thậm chí là Hen hay nói thầm với mình.
Tôi là một loài hoa, tôi phải tỏa hương thơm cho đời.
Tức là tất cả mọi việc mình làm, mình phải vạch định cái việc nào mà gọi là tỏa hương thơm.
Là mình phải làm những cái công việc mà nó có ích cho cộng đồng, cho xã hội.
Và nó tạo một cái mùi hương.
Vậy thì Hen đã bao giờ nghĩ tới được rằng là không chỉ dừng lại ở việc là giúp những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn được đến trường này.
Và thậm chí được rằng là Hen cũng sẽ có những cái dự án này, kêu gọi tài trợ làm sao đó để mà chúng ta truyền tải một cái thông điệp.
Giúp cho phụ nữ và trẻ em gái có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn.
Không cần phải đối mặt với những cái vấn nạn như là xâm hại tình dục hay là bạo lực gia đình.
Chắc chắn Hen cũng đang rất là quan tâm về những cái vấn đề mà liên quan đến trẻ em là phụ nữ hay là phụ nữ.
Tại vì trong suy nghĩ của Hen, Hen luôn nghĩ rằng là phụ nữ của chúng ta.
Chúng ta phải có quyền chọn lựa hạnh phúc của chúng ta cũng như là có một cái sự lựa chọn riêng cho cuộc đời của mình.
Và Hen nghĩ rằng là ví dụ như là nếu mà Hen đến từng người để Hen nói điều đó thì rất là khó.
Hay nghĩ rằng sẽ cùng kết hợp với nhiều nghệ sĩ khác nhau hay là các anh chị em mình gặp.
Mình chia sẻ về một cái thông điệp là người phụ nữ phải biết lựa chọn.
Con đường riêng của mình, phải biết đâu là hạnh phúc.
Đừng có áp lực vì một cái điều nào đó mà mình phải tuân theo, hay là làm một cái điều gì đó mình phải chịu đựng.
Thực sự cuộc đời phụ nữ của chúng ta nhiều cái gọi là khó khăn trong cuộc sống lắm.
Nếu mà chúng ta cứ theo như vậy thì một cuộc đời luẩn quẩn nó lại tiếp tục.
Và Hen hy vọng là tất cả những người phụ nữ sẽ có nhiều chiến dịch hơn trong cái tương lai.
Và cái điều mà Hen muốn chia sẻ tức là Hen hy vọng là những người phụ nữ mà họ có nghe cái thông điệp này.
Thì hãy suy nghĩ rằng là.
Là chúng ta là những người phụ nữ, chúng ta có quyền lựa chọn con đường của chúng ta và hạnh phúc của chúng ta.
Thực ra đối với vị trí của Hen thì tôi tin chắc một điều là Hen có thể làm được những gì mà Hen vừa đề cập tới.
Bởi vì Hen tạo ra một tầm ảnh hưởng và truyền lửa cho mọi người.
Rất là cảm ơn Hen đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay thì tôi tin được rằng là khán giả của truyền hình nhân dân.
Đang rất là mong muốn bạn chia sẻ những cái kỳ vọng của mình vào năm 2019 này.
Cũng như là gửi một lời chúc tới quý vị khán giả. Ừ. Năm 2019.
Sẽ là một cái năm mà gọi là giống như là năm 2018 là năm cái bàn đạp.
Đến năm 2019 mình làm thực hiện hơn với nhiều dự án của mình.
Giống như là thời gian năm 2018, Hen làm tất cả những dự án mà Hen cảm nhận chính Hen.
Là Hen đang cưỡi ngựa xem hoa chứ không phải là thực chất là những cái dự án riêng của mình.
Ví dụ là dự án về trẻ em, về giáo dục, về phụ nữ.
Thì Hen muốn trong thời gian tới mình phải làm một cái dự án thật sự riêng biệt, độc lập.
Cũng như là sẽ có nguồn tài trợ theo.
Theo cái đường của mình chứ mình không phải là theo các dự án khác.
Bởi vì Hen mong muốn mình phải làm góp phần một phần nào đó công sức của mình nhỏ bé thôi.
Một hạt cát nhỏ bé thôi.
Nhưng mà muốn mang đến những cái cơ hội cho những người phụ nữ, những trẻ em.
Hen luôn, tức là Hen trong đầu Hen, trong suy nghĩ của Hen, Hen không muốn nhìn thấy những hình ảnh.
Trẻ em cơ nhỡ cầm ổ bánh mì vào buổi sáng không có giày mang.
Hay là những hình ảnh ngồi với mẹ trên buổi trưa nắng nóng.
Đi hàng quán. Đấy, những cái hình ảnh đó trong Hen, Hen dường như là bị ám ảnh và Hen không muốn những cái hình ảnh đó nữa.
Nên là trong tương lai Hen sẽ cố gắng, Hen nghĩ là kết nối với các nhà tài trợ.
Để mình có thể thực hiện những cái dự án riêng của mình.
Và mình muốn đóng góp hỗ trợ cho trẻ em cũng như là những người phụ nữ.
Và kế hoạch một phần nữa về cái công việc của mình, tức là bên cạnh đó mình cũng phải duy trì cái công việc của mình.
Thì cái nghệ thuật vẫn là con đường mà Hen lựa chọn.
Bởi vì Hen cảm thấy rất là đam mê, yêu quý.
Về cái nghệ thuật.
Và nghệ thuật đã đem cho Hen sự may mắn.
Và trong thời gian tới Hen cũng tiếp tục thử sức mình với nhiều lĩnh vực khác nhau ở trên phương diện nghệ thuật.
Và Hen có thể gửi một lời chúc tới quý vị khán giả của truyền hình nhân dân.
Một cái ngày rất là đẹp trời mà hai chị em mình ngồi dưới ngắm sao.
Và Helen cũng muốn chúc cho tất cả quý khán giả ngày hôm nay khi xem chương trình này.
Có thể là những cái chia sẻ của Hen nó khá mạnh đối với mọi người.
Nhưng mà hãy suy ngẫm lại, hãy dành một vài giây phút nào đó.
Để suy ngẫm lại sự lựa chọn của mình xem có đúng hay không.
Bởi vì hãy nghĩ rằng là khi mà trong hành trình làm việc của chúng ta.
Chúng ta theo cái sự đam mê của chúng ta, cái khả năng của chúng ta.
Thì chúng ta mới có thể đi xuyên suốt cái cuộc đời của chúng ta.
Và Hen chúc cho tất cả mọi người với những dự án của mọi người.
Sẽ được thực hiện thành công cũng như là một năm mới thật dồi dào sức khỏe.
Xin cảm ơn Hen đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam và tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Cộng đồng ASEAN. You've just watched Vietnam Stories. ASEAN Community is.
Việt Nam luôn xác định ASEAN là ưu tiên hàng đầu.
Đó cũng chính là tinh thần chỉ thị số 25 của Ban Bí thư về việc đẩy mạnh.
Và nâng tầm đối ngoại đa phương đến năm 2030.
Kim chỉ nam cho hoạt động đối ngoại đa phương trong hơn 10 năm tới.
Việt Nam mong muốn tiếp tục đóng góp thực chất hơn nữa vào tiến trình xây dựng.
Và phát triển cộng đồng ASEAN đoàn kết, có vai trò trung tâm ở khu vực.
Hướng tới một ASEAN hài hòa, gắn kết, bản sắc, có khả năng thích ứng cao.
Ngày càng phát triển thịnh vượng, có vai trò và trách nhiệm trong giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Việt Nam coi trọng, trông đợi và sẵn sàng làm hết sức mình để năm Chủ tịch ASEAN 2020 thành công.
Đến thời điểm hiện tại, các khâu chuẩn bị đã được các cấp, các ngành của Việt Nam khẩn trương triển khai.
Một cái điều mà tôi vẫn hay nói là.
Người Việt Nam chúng ta hay lo xa, điều đó cũng rất đúng.
Là chúng ta cũng đã chuẩn bị cho là vai trò chủ tịch của ASEAN cũng từ rất sớm.
Không phải đợi đến năm 2019 này chúng ta mới bắt đầu chuẩn bị.
Và đây cũng là cái kinh nghiệm mà chúng ta đã thành công rất là nhiều thành công.
Năm 2017 khi chúng ta làm chủ nhà của APEC.
Và chủ nhà APEC thì chúng ta cũng đã chuẩn bị từ 2 đến 3 năm trước đó.
Và bây giờ ASEAN với kinh nghiệm đó chúng ta cũng đang chuẩn bị.
Chuẩn bị về những lĩnh vực gì để đảm bảo?
Một là chúng ta phải chuẩn bị về cái nội dung, đảm bảo thành công về nội dung của năm ASEAN 2010.
Đảm bảo về vấn đề hậu cần, lễ tân hay địa điểm hay là những cái gọi là khâu tổ chức của ASEAN.
Thì khâu tổ chức thì chúng ta cũng rất mừng là chúng ta đã có kinh nghiệm.
Rất là tốt và chúng ta tin rằng là cái khâu tổ chức của chúng ta sẽ rất thành công.
Và sẽ trở thành là cái điểm như hiện nay vẫn nói là Việt Nam đang là cái điểm mà đã tổ chức là thành công.
Và các nước đều là có cái thông tin.
Và khâu thứ ba là chúng ta phải làm sao 2020 quảng bá để nâng tầm Việt Nam hơn nữa.
Thì đó là ba cái vấn đề chính để tổ chức cho hội nghị.
Làm chủ nhà cho ASEAN không chỉ là ASEAN chủ nhà mà nó phải là có tính lan tỏa của nước chủ nhà năm 2020.
Cuối năm 2018, Ủy ban Quốc gia ASEAN đã được thành lập, xác định đây là nhiệm vụ quan trọng trong công tác đối ngoại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và có những chỉ đạo cụ thể để Ủy ban hoạt động hiệu quả, hiệu lực.
Theo Thủ tướng, năm 2020 đánh dấu chặng đường 25 năm Việt Nam trở thành một thành viên trong đại gia đình ASEAN.
Và Việt Nam tự hào rằng trong mỗi thành công của ASEAN đều có dấu ấn đóng góp đậm nét của Việt Nam.
Một thành viên tích cực, chủ động, trách nhiệm, luôn chung tay cùng các quốc gia thành viên khác trong củng cố đoàn kết, phát triển ASEAN ngày càng vững mạnh.
Việt Nam chúng ta coi trọng, trông đợi và sẵn sàng làm hết sức mình để năm Chủ tịch ASEAN 2020 thành công.
công dân asean như vậy sức sống của asean sẽ loan tỏa rộng lớn khơi dậy sự chủ động sáng tạo cùng nhau hợp tác cùng nhau hành động

đáp ứng sự trông đợi và tin tưởng của các quốc gia thành viên cũng như là những đối tác
và nếu nhìn rộng ra thì đây cũng chính là phép thử đối với việc triển khai chủ trương nâng tầm đối ngoại đa phương của nước ta

Cho bạn bè tại Việt Nam.
Người Hàn Quốc gọi ngày Tết âm lịch là Seollal.
Đây không chỉ là sự kiện đánh dấu cho sự khởi đầu của năm mới.
Mà còn là kỳ nghỉ lễ lớn nhất ở Hàn Quốc.
Cũng giống như người Việt Nam.
Người Hàn Quốc đón Tết cổ truyền vào ngày 1 tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Đa số người Hàn đều về thăm quê hương.
Để được đoàn tụ với gia đình và tổ chức lễ tưởng niệm cho tổ tiên.

Con vẫn khỏe và nhớ cả nhà rất nhiều.
Chúc cả nhà một năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui, con sẽ về sớm thôi. Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of our Foreign Affairs magazine.
Coverage by Nhân Dân TV for this week. Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả, cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Via our Facebook page at Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email tapchign@gmail.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.